Có nhiều hộ đồng bào người Mông ở Nghệ An di cư sang Lào đã được nước bạn trao trả về Việt Nam.
Nhưng vì nhiều lý do mà tình trạng di cư sang Lào vẫn tiếp tục tái diễn.
Để giải quyết những vướng mắc này, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã phối hợp với các cấp.
Các ngành và chính quyền địa phương cùng đồng hành giúp đỡ các hộ gia đình sớm ổn định cuộc sống.
Trong tổng số 22 hộ gia đình người Mông di cư sang tỉnh Bô Ly Khăm Say.
Được nước bạn Lào trao trả trở về vào ngày 23 tháng 8.
Đến nay, chỉ còn 3 khẩu của hộ gia đình bà Vừ A Và còn ở lại Việt Nam.
Gia đình bà sống nhờ gia đình người con gái tại bản Trường Sơn, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Tuy nhiên, cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn.
Đề xuất với anh em trong ban thường vụ ấy. Đấy, cho nên là xem cái gia đình mô mà coi như là đang khó khăn quá về cái chính sách cái trao trả để sẽ sắp xếp giúp đỡ một phần mô đó là để cho gia đình người ta ổn định cái cuộc sống. Đợt trao trả người di cư về Việt Nam vừa qua, xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn có 2 hộ trên 5 khẩu.
Được bạn Lào trao trả.
Tuy nhiên, sau đó họ lại tái di cư ngay.
Lực lượng bộ đội biên phòng đứng chân trên địa bàn gặp phải không ít khó khăn trong giải quyết vấn đề này.
Bên cạnh tình trạng tái di cư sang Lào thì vẫn có nhiều hộ dân sau khi di cư sang Lào.
Nhưng cuộc sống bấp bênh đã hồi cư trở về Việt Nam và có cuộc sống ổn định.
Bố trí đất sản xuất để các hộ có điều kiện để canh tác ổn định lâu dài.
Hai là hỗ trợ về ngày công để dựng nhà để sớm ổn định, có nơi ăn ở sinh hoạt.
Tiếp theo là phối hợp với nhà trường.
Thì tạo điều kiện cho con em của các hộ hồi cư được đến trường, đến lớp đầy đủ theo cái lứa tuổi.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, tại xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Đã có 4 hộ với 20 khẩu hồi cư và bạn Lào trao trả trở về sống ổn định tại địa phương.
Tuy nhiên, để giải quyết triệt để vấn đề người di cư trở về.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa của các cơ quan hữu quan hai nước và toàn thể xã hội.